Cuối năm luôn là thời điểm tình trạng buôn bán hàng giả, hàng lậu gia tăng.
Ban chỉ đạo 389 tp hcm vừa chỉ đạo các lực lượng chuyên môn lập phương án tăng cường kiểm tra.
Kiểm soát hàng lậu, hàng giả từ nay đến cuối năm và nhất là dịp Tết sắp đến.
Các lực lượng quản lý thị trường, hải quan, công an, bộ đội biên phòng.
Ủy ban nhân dân các quận huyện sẽ phối hợp lập phương án cụ thể để kiểm soát luồng tuyến.
Địa điểm nóng về kinh doanh, kho bãi, cửa khẩu, các đường dây, ổ nhóm buôn lậu, sản xuất hàng giả.
Với những mặt hàng phổ biến như quần áo, giày dép, đồng hồ, bánh kẹo, mứt, rượu bia, thuốc lá, pháo nổ.
Đồng thời, kiểm soát chặt chẽ hoạt động kinh doanh trên không gian thương mại điện tử.
Nhằm phát hiện, ngăn chặn kịp thời hàng lậu, hàng giả trên thị trường.
Thời gian gần đây, ngoài đường bộ, đường biển, trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh còn xuất hiện tình trạng.
Vận chuyển hàng lậu theo đường hàng không.
Từ đầu năm đến nay, lực lượng 389 thành phố đã phát hiện và xử lý 19.149 vụ vi phạm liên quan hàng giả, hàng lậu.